Tại khóa họp Hội đồng chấp hành UNESCO 202, 58 quốc gia thành viên đã bỏ phiếu kín bầu Tổng Giám đốc UNESCO.
Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam đề cử người tham gia tranh cử vào vị trí này.
Điều này cho thấy con người Việt Nam đủ năng lực và kinh nghiệm tham gia lãnh đạo các tổ chức quốc tế.
Bầu Tổng Giám đốc UNESCO cho thấy đây là một vị trí có tính cạnh tranh cao.
Và lần này có 9 ứng cử viên đến từ tất cả các khu vực trên thế giới.
Gồm Ai Cập, Trung Quốc, Azerbaijan, Guatemala, Liban, Pháp, Qatar và Việt Nam.
Ứng cử viên Phạm Sanh Châu của Việt Nam cũng là người am hiểu về nhiều kinh nghiệm trong hoạt động UNESCO.
Từng đảm nhiệm chức vụ đại sứ trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh UNESCO.
Và hiện là đặc phái viên của Thủ tướng về các công việc của UNESCO.
Quyết định ra tranh cử vị trí Tổng Giám đốc UNESCO của Việt Nam.
Nằm trong mục tiêu đường lối đối ngoại của Đảng.
Cá nhân tôi ủng hộ cho ứng cử viên của Việt Nam vì ông ấy là người am hiểu, có kinh nghiệm.
Từng là trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh UNESCO.
Tôi thấy là ông ấy có thể đóng góp tốt cho tổ chức UNESCO và tôi xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới ông ấy.
Cuộc bỏ phiếu này rất quan trọng để bầu ra vị tổng giám đốc của tổ chức UNESCO sắp tới.
Chúng ta đang sống trong bối cảnh một số nơi trên thế giới có diễn biến phức tạp.
Và tôi tin rằng UNESCO tiếp tục mở rộng vai trò hàn gắn hòa bình và bảo vệ hòa bình mà UNESCO đã thực hiện.
Theo tôi, Tổng Giám đốc UNESCO sắp tới, ông hay bà sẽ chú trọng nhiều hơn nữa.
Đến việc tiếp tục quá trình cải cách để tổ chức hiệu quả hơn.
Theo quyết định, muốn trúng cử Tổng Giám đốc UNESCO phải đạt được ít nhất 30 trên 58 phiếu ủng hộ.
Và việc vận động để đạt được quá bán số phiếu ủng hộ không phải dễ dàng.
Nếu không đạt được.
Đa số quá bán 30 trên 58 phiếu. Các vòng bầu cử sau diễn ra vào cuối ngày họp tiếp theo.
Tuy nhiên, cuộc bỏ phiếu chỉ giới hạn trong 5 vòng để chọn ứng cử viên thắng cuộc.
Kết quả cuộc bỏ phiếu sẽ được trình Hội đồng UNESCO xem xét thông qua vào tháng 11 tới.